Mưa lũ, biến đổi khí hậu cũng đã khiến nhiều công trình thủy lợi bị hư hỏng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Vì vậy, trong bối cảnh mới, câu chuyện về quy hoạch và xây dựng các công trình thủy lợi thích ứng với biến đổi khí hậu đang được đặt ra cấp thiết.
Trong những năm qua, hàng nghìn công trình thủy lợi đã được xây dựng, trong đó gần 6.700 hồ chứa nước, 10.000 trạm bơm điện lớn và hàng trăm nghìn km kênh mương, đê kè các loại.
Các hệ thống thủy lợi đảm bảo tưới 7.500.000 ha đất gieo trồng lúa, 1.700.000 ha rau màu, cây công nghiệp, cung ứng 6 tỷ mét khối nước phục vụ cho sinh hoạt và công nghiệp.
Tuy nhiên, do tác động của biến đổi khí hậu nên nhiều công trình thủy lợi hiện đã bị hư hỏng nặng, ảnh hưởng đến hoạt động cấp thoát nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Đội ngũ cán bộ thủy lợi phải phối hợp với các cơ quan liên quan, đặc biệt là các cơ quan dự báo.
Để chúng ta thông báo cho nhân dân cũng như là chính quyền các cấp thấy được những cái vấn đề sẽ xảy ra trong giai đoạn tới để chúng ta có một cái biện pháp ứng phó.
Về dài hạn thì thủy lợi phải tập trung vào một là phải hoàn thiện thể chế, mà cái mà chúng tôi đang tập trung phối hợp với các cơ quan liên quan là xây dựng cái luật thủy lợi với rất là nhiều các cơ chế chính sách đổi mới.
Tại hội nghị tổng kết về công tác thủy lợi, ứng phó với biến đổi khí hậu, nhiều đại biểu cho rằng chưa năm nào thiên tai kéo dài trên diện rộng như năm nay, hạn hán, xâm nhập mặn, lũ lụt diễn ra với cường độ ngày càng khốc liệt.
Vì vậy, cả về trước mắt và lâu dài, khi xây dựng chiến lược thủy lợi, cần phải quy hoạch lại hệ thống thủy lợi thích ứng với biến đổi khí hậu tại từng vùng miền để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Bên cạnh đó, ngành tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án nâng cao hiệu quả quản lý khai thác công trình thủy lợi ở địa phương, đẩy mạnh sử dụng tưới tiết kiệm, sớm ban hành quy trình tưới tiết kiệm cấp nước cho 10 cây trồng chủ lực.
Đặc biệt do ngành thủy lợi đang hoạt động theo cơ chế hành chính bao cấp, nên để đáp ứng mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu và tái cơ cấu ngành, phải chuyển sang hoạt động theo cơ chế thị trường.
Thì phải huy động được sự tham gia của người dân và doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực thủy lợi để gắn với an sinh xã hội và an ninh lương thực bền vững.